Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, khoảng chiều nay ngày 31 tháng 3.
Rãnh áp thấp bị nén bởi bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến một số nơi thuộc khu vực Đông Bắc Bắc Bộ.
Đêm nay và ngày mai, ngày 1 tháng 4 sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Cụ thể Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông nhiều nơi, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ từ đêm nay trời chuyển lạnh.
Từ chiều ngày 31 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4, ở các tỉnh vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Bắc Vịnh Bắc Bộ và ở Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Thời tiết Hà Nội từ chiều tối và đêm ngày mai có mưa rào và dông.